Bệnh nhân KL 51 tuổi, ngụ tại Long An, đến khám với tình trạng ngứa vùng quanh mi mắt, bờ mi sưng đỏ, tình trạng ngứa mi ngày càng nặng hơn, gây khó chịu, cảm giác nặng mi mắt.
Là vào ban đêm nên bệnh nhân quyết định vào khoa mắt, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An để thăm khám. Soi mắt bệnh nhân dưới kính hiển vi, bác sĩ bất ngờ khi phát hiện.
ngoài ra giận có thể sống ở nhiều vị trí khác trên cơ thể như tóc lông mày lông mu
bệnh nhân thường ngứa nhiều vào ban đêm
giận mu gây ngứa thường xảy ra sau một hai tuần nhiễm bệnh
Ngứa nhiều vào ban đêm, rận mu gây ngứa thường xảy ra sau 1 đến 2 tuần nhiễm bệnh, ngứa dẫn đến gãi, gãi nhiều có thể gây ra lở loét và nhiễm khuẩn thứ phát.
Các bác sĩ khoa mắt khuyến cáo, vì có thể lây cho những người xung quanh.
Đặc biệt là sống trong cùng một nhà, nên khi có triệu chứng nghi ngờ bị nhiễm rận mu.
Người dân cần đến các phòng khám chuyên khoa để được thăm khám, phát hiện và điều trị kịp thời.
và được tư vấn cách phòng tránh lây lan.
Điều trị rận mu không khó nhưng nếu không điều trị dứt điểm.
Việc gãi ngứa gây chảy xước da có thể dẫn đến bội nhiễm do vi khuẩn.
Để phòng tránh bệnh rận mi, chúng ta cần thường xuyên vệ sinh, tắm rửa hàng ngày.
Giữ cho cơ thể sạch sẽ.
Phương pháp điều trị bao gồm dùng kẹp gắp bỏ rận và trứng rận.
Sử dụng thuốc mỡ tra mắt nhẹ, nếu cần thiết tra sắp dầu khoáng.
Hoặc oxit thủy ngân màu vàng 1% lên mi và lông mày hai lần một ngày trong vòng 10 ngày.
Giặt kỹ và sấy khô tất cả quần áo và đồ vải.
Phối hợp với chuyên khoa gia liễu để điều trị toàn thân.
Khám tầm soát người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Nếu phát hiện thì cần điều trị ngay lập tức.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Lê Thị Bích Huệ.
Bác sĩ điều trị khoa mắt Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Sau khi thăm khám dưới kính hiển vi.
Thì bác sĩ phát hiện ra tình trạng mi mắt của bệnh nhân có nhiều con rận mi bám chi chít ở trên mi mắt.
Trên lông mi thì có chứng rận sâu thành chuỗi.
Sau khi đã được thăm khám và xác định tình trạng bệnh nhân có rận mi.
Bệnh nhân đã được điều trị với các phương pháp là dùng kẹp gắp bỏ rận và cái trứng rận khỏi lông mi.
Trường hợp này thì nặng nên là bác sĩ phải cắt bỏ hết lông mi của bệnh nhân.
Sau đó sử dụng các thuốc mỡ tráng.

Sau nếu mà cần thiết có thể tra thêm sáp hoặc khoáng dầu hai lần một ngày trong vòng 10 ngày.
Đối với trường hợp bệnh nhân này thì mình phải thêm giặt kỹ và sấy khô tất cả các quần áo và đồ vải của bệnh nhân.
Để tránh trường hợp lây lan và tái nhiễm sau khi điều trị.
Đồng thời được gửi qua khám da liễu phối hợp với chuyên khoa để điều trị thêm phần toàn thân.
Bệnh nhân cũng được khuyên sẽ được đưa đi khám tầm soát đối với những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Để có thể phát hiện sớm và điều trị, tránh trường hợp sau khi đã điều trị.
Khỏi thì bị tái nhiễm trở lại.
Là một loài động vật chân đốt hút máu ký sinh ở người.
Rận mu thường lây từ người bệnh sang người lành qua việc tiếp xúc gần gũi thân mật.
Đặc biệt nếu như quan hệ tình dục đối với người bệnh nhưng không sử dụng các biện pháp bảo vệ.
Ngoài ra, người có thói quen sử dụng chung các đồ dùng cá nhân như khăn, đồ lót, quần áo, khăn tắm với người khác.
Thì cũng có nguy cơ cao mắc bệnh rận mu.
Một số dấu hiệu để nhận biết tình trạng rận mu trên mí mắt có thể kể đến như ngứa ngáy, ngứa từ râm ran đến dữ dội.
Cơn ngứa thậm chí có thể khiến bệnh nhân không thể kiểm soát được cái hành động dụi mắt.
Kế đến như là nổi mẩn đỏ vùng mi mắt, đôi khi người bệnh có thể thấy những đốm trắng của trứng dính chặt vào cái lông mi của bệnh nhân.
Có thể có thấy dấu hiệu nặng mi, chảy nước mắt hoặc chảy ghèn. Đặc biệt là có thể thấy mắt sưng đau mỗi khi buổi sáng thức dậy.
Nếu không điều trị kịp thời cái bệnh rận mu thì có.
Bệnh nhân có triệu chứng ngứa nhiều sẽ gây gãi, vô tình tạo nên những vết xước ở trên da, tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập và gây viêm loét.
Nếu trường hợp rận mu ở lông mi thì phân và nước bọt của chúng có thể gây ra tình trạng viêm kết mạc hoặc là viêm giác mạc.
Có thể nguy hiểm đến, có thể gây tình trạng mù lòa ở mắt.
Để phòng tránh cái bệnh rận mi này thì chúng ta cần thường xuyên vệ sinh, tắm rửa hàng ngày, giữ vệ sinh cho cơ thể sạch sẽ.
Tránh sử dụng dùng chung các.